Thời gian qua, việc nâng cao giá trị kinh tế, giữ vững thị trường nông sản đạt chất lượng và bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm trong mô hình trồng rau sạch luôn được chú trọng.
Tuy nhiên, sau nhiều năm triển khai sản xuất nông sản an toàn, người dân vẫn còn gặp nhiều khó khăn, chưa nhân rộng do chi phí sản xuất tương đối lớn, đầu ra chưa ổn định.
Nhận thấy những ưu điểm của mô hình trồng rau sạch như thu nhập cao, chất lượng rau bảo đảm, sản phẩm tiêu thụ thuận lợi, thương nhân đến tận nơi thu mua.
Ông Nguyễn Đức Hanh, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã quyết định chuyển đổi mô hình từ trồng lúa sang vườn rau hữu cơ rộng trên 2.000 ha từ đầu năm 2000.
Thuận lợi là vậy, nhưng ông Hanh vẫn băn khoăn khi chưa nhiều người dân tin tưởng vào chất lượng cũng như phương pháp mà ông đang thực hiện.
Họ chưa tin vào cái này bởi vì đây bây giờ là gọi là nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà nông với nhà khoa học.
Kết hợp thì người ta chưa tin vào cái việc là có sự đầu tư của nhà nước.
Không chỉ thành công với mô hình chăn nuôi lợn hữu cơ, ông Tô Hiến Thành, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang còn đầu tư hàng tỷ đồng xây dựng mô hình nuôi cá tạo sông trong ao cho năng suất 4 tạ 1 mét vuông một năm.
Ông Thành chia sẻ, khi mới chuyển đổi sang mô hình hữu cơ cũng gặp không ít khó khăn từ nguồn vốn, nhân lực, nguồn tiêu thụ.
Trong cái khó khăn nhất cái ban đầu là.
Đầu tiên phải nói đến vốn cũng thiếu, thiếu rất nhiều.
Thứ hai nữa là thị trường. Thị trường thì khi tôi mới làm thì thị trường cũng chưa biết nó là thế nào.
Thì lúc đấy cũng khó khăn, sau rồi được người tiêu dùng người ta đón nhận.
Thực tế cho thấy các vùng sản xuất nông sản an toàn, sản phẩm chủ yếu được tiêu thụ tại các chợ ở địa phương và hầu hết chưa có thị trường tiêu thụ ổn định.
Hơn nữa sự liên kết sản xuất.
Tiêu thụ sản phẩm giữa doanh nghiệp, các hợp tác xã với nông dân chưa phù hợp lợi ích các bên.
Cái thị trường, cái nhận thức của người dân về cái sự phân biệt giữa sạch và không sạch, cái khái niệm sạch và không sạch và cái giá cả giữa phân định giữa cái sản phẩm đạt sạch và không sạch.
Thế những cái sản phẩm mà theo hướng sạch thì nó cũng khó phân biệt với các sản phẩm thông thường.
Thay đổi nhận thức từ quá trình sản xuất nông sản nhỏ lẻ sang sản xuất an toàn theo quy trình GAP thì nó là một quá trình.
Và tất nhiên là trong quá trình như vậy thì chúng tôi quan tâm đến tập huấn hướng dẫn, thì tuy nhiên cũng gặp khó khăn.
Bởi lẽ là việc thay đổi cái nhận thức, rồi thay đổi cách sản xuất, rồi phải ghi chép sổ sách, rồi làm các cái quy trình an toàn thì cũng khó khăn.
Tuy nhiên cái quá trình này được kiên trì tập huấn hướng dẫn thì người dân sẽ tốt hơn.
Vấn đề an toàn thực phẩm ngày càng được cộng đồng quan tâm, người tiêu dùng tìm đến các sản phẩm sạch đã tạo cơ hội cho thị trường nông sản an toàn ngày càng phát triển.
Vì vậy, cần có những chính sách cụ thể để vận động, khuyến khích người dân, các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất nhiều loại nông sản an toàn, chất lượng cao.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp cần tích cực chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật để nâng cao chất lượng nông sản.